các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bình Sơn, một ca là nam 33 tuổi ở xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà. Cả hai đều tạm trú ở thôn Thế Long, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh. Trước đó vào tháng 9 năm 2021, Quảng Ngãi cũng đã ghi nhận hàng trăm trường hợp mắc COVID-19 tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Ca mắc còn lại công bố vào sáng bảy tháng 11 có 6 ca thuộc chùm ca bệnh độ 4, thôn 1, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Năm ca ở khu vực phong tỏa thôn Vĩnh Phú và thôn Kỳ Tân, xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, được phát hiện thông qua xét nghiệm sàng lọc trong khu phong tỏa.
Bảy ca covid mười chín là F1 của các ca bệnh đã được công bố trước đó và 3 ca là người về từ tp hcm.
Từ ngày 26 tháng 6 đến nay, Quảng Ngãi ghi nhận 1.748 ca covid mười chín.
Đáng chú ý, thời gian vừa qua, nhiều người cách ly tại nhà chưa thực hiện nghiêm túc việc cách ly tại nhà, nên dễ gây ra bùng phát dịch.
Đặc biệt là ngày hôm qua 6 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện và lập biên bản xử lý một trường hợp cho khu phong tỏa ở đội 4, thôn 1, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Lén lút vượt chốt kiểm tra y tế lên chợ Quảng Ngãi để buôn bán hàng mã.
Khu vực đội 4 thôn 1 xã Nghĩa Dõng đang là tâm dịch.
Khi ghi nhận tổng số gần 40 ca f tính đến thời điểm hiện tại.
Đây không chỉ là ca lây nhiễm tại các khu công nghiệp đầu tiên ở Quảng Ngãi.
Trước đó, Quảng Ngãi cũng đã ghi nhận chùm lây nhiễm tại công ty Hoyalens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, cùng thuộc khu công nghiệp V-Ship.
Khu công nghiệp V ship có đông công nhân nên Quảng Ngãi đã đứng trước nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng rất lớn.
Theo ông Ngô Văn Trọng, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi.
Lúc xuất hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên, nhà máy có 729 công nhân đang làm việc.
Ngay lập tức, toàn bộ khu vực đã tổ chức xét nghiệm cho tất cả công nhân.
Trước tình hình trên, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu.
Các doanh nghiệp trong khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi khẩn cấp giảm 50% công suất và giảm 50% lượng công nhân.
Lập tức tổ chức xét nghiệm toàn bộ công nhân của nhà máy mình, tạm dừng tuyển dụng lao động cho đến khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Đối với nhà máy nào có F, F1 thuộc công ty Hoyalens phải giữ nguyên lượng công nhân tại nhà máy.
Không cho rời doanh nghiệp về địa phương khi chưa có kết quả xét nghiệm.
Sau khi có kết quả báo cáo, Ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi.
để được hướng dẫn các bước tiếp theo.
Theo ông Đặng Văn Minh, điều sợ nhất, lo lắng nhất là dịch COVID-19 xuất hiện ở trong các doanh nghiệp đã xảy ra.
Cụ thể là ở khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi.
Do đó cần phải có những giải pháp cấp bách chống dịch covid mười chín, không để dịch bùng phát.
lây lan nhanh sang các doanh nghiệp và khu công nghiệp khác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu các sở ngành và địa phương bàn biện pháp quản lý đối với đội ngũ lái xe đường dài.
Lâu nay Quảng Ngãi quản lý chặt chẽ đội ngũ lái xe, nhưng trong tuần qua, sau khi nới lỏng.
Đã xuất hiện ca mắc covid mười chín. Những tài xế này thiếu ý thức chấp hành phòng chống dịch và khai báo không trung thực.
Các địa phương tiếp tục kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc tổ chức.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín một cách nghiêm túc quyết liệt.
Ngoài ra cần ra soát lại tất cả các cơ sở lưu trú trên địa bàn để kiểm tra và xử lý nghiêm.
Các hành vi hoạt động trái quy định trong thời gian áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ tịch ubnd tp Quảng Ngãi có trách nhiệm xử lý, kiểm điểm người đứng đầu ubnd phường Nghĩa Chánh.
và Nghĩa Lộ trong việc làm phát sinh dịch liên quan đến các ca f là tài xế xe liên tỉnh.
chủ tịch ủy ban dân tp quảng ngãi có trách nhiệm xử lý kiểm điểm gửi đứng đầu ủy ban dân phòng chống dịch
Đạt tỷ lệ 13,2 số người từ 18 tuổi trở lên.
Không chỉ tại Quảng Ngãi, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước cũng đã ghi nhận những ổ dịch mới.
Theo số liệu thống kê mới nhất, trong gần một tháng vừa qua, số lượng người về từ các địa phương.
Từ vùng dịch tăng chóng mặt, lên tới hơn 405 người.
Kéo theo đó là số ca dương tính với SARS-CoV-2 cũng tăng cao, đạt ngưỡng 7.700 ca.
Đây là con số đáng báo động, đặc biệt là có địa phương ghi nhận tới hơn 1.000 ca nhiễm một ngày.
Thống kê của Bộ Y tế cho biết khu vực miền Nam có 49 xã phường cấp độ 4, ghi nhận tại 9 tỉnh.
An Giang 2, Bạc Liêu 20, Bến Tre 6, Cà Mau 5, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 7, Tiền Giang 2, Trà Vinh 5.
Khu vực miền Bắc có 16 xã phường cấp độ 4 ghi nhận tại 5 tỉnh.
Điện Biên 1, Hà Giang 6, Nghệ An 4, Phú Thọ 4, Thanh Hóa 1.
Khu vực miền Trung, 22 xã phường cấp độ 4 ghi nhận tại 4 tỉnh.
Bình Định 1, Bình Thuận 12, Quảng Nam 6, Thừa Thiên Huế 3.
Khu vực Tây Nguyên có 19 xã phường cấp độ 4 ghi nhận tại một tỉnh.
Đắk Lắc 19.
Theo thống kê sơ bộ, đã có hơn 405 công dân di chuyển về địa phương.
Trong đó đã lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 382 người, có 7.700 ca dương tính, chiếm 2%.
Một số địa phương có số trường hợp dương tính cao khi trở về địa phương là Bạc Liêu, An Giang, Bến Tre, Cần Thơ, Đồng Tháp, Hà Giang, Thừa Thiên Huế.
Kiên Giang, Con Tum, Nghệ An, Quảng Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Trà Vinh, Vĩnh Long.
Về tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín, thống kê theo số thực trên cổng thông tin tiêm chủng cho biết.
Đến nay cả nước đã tiêm được hơn 88,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cao hơn khoảng 2,1 triệu liều so với mốc ngày năm tháng 11 là 86 438 153 liều.
Hiện đã có khoảng 82% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tiêm đủ hai mũi.
Trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 95% dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Đó là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận, tp hcm.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Bình Dương.
Có 11 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đạt trên 50% là Long An, Quảng Ninh, Tp hcm, Khánh Hòa, Đồng Nai, Lạng Sơn, Bình Dương.
Hà Nội, Bắc Ninh, Hà Nam và Ninh Bình.
Có 5 trên 63 tỉnh còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 50% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đó là Sơn La, Nghệ An, Thanh Hóa, Nam Định, Cao Bằng.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng tại nhiều địa phương, mới đây trong phiên họp chính phủ thường kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã khẳng định Việt Nam đã thay đổi tư duy và cách chống dịch.
Theo hướng quản lý rủi ro, chứ không theo đuổi chính sách Zero Covid.
Phát biểu tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Thủ tướng nhấn mạnh thông điệp trên, nói rõ thực hiện chiến lược mới.
Từng bước thận trọng, chắc chắn, rút kinh nghiệm và mở rộng dần.
Khi chuyển trạng thái có thể xảy ra vấn đề, nhưng quan trọng nhất là phát hiện, điều chỉnh kịp thời.
Bởi không có lựa chọn hoàn hảo mà chỉ có lựa chọn tối ưu.
Các địa phương tiếp tục tập trung dập dịch theo hướng cách ly nhanh, hẹp, nghiêm ngặt nhất.
Một tổ dân phố có dịch thì cả phường cả xã phải lo.
Một phường một xã có dịch thì cả huyện phải lo.
Một huyện có dịch thì cả tỉnh phải lo, một tỉnh có dịch thì cả khu vực phải lo.
Ông nói và lưu ý Bộ Công an, Quốc phòng cùng tham gia hỗ trợ các địa phương.
Trước thách thức dịch bệnh, Thủ tướng cho rằng phải đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Tập trung cho các địa bàn trọng điểm như miền Tây Nam Bộ.
Hiện nay chúng ta đã có hơn 120 triệu liều vaccine mà mới tiêm được 88 triệu.
Ông đưa ra con số và yêu cầu tiêm hết số vaccine trong tháng 11.
Thủ tướng thông tin, trong chuyến tham dự COP26 và thăm Anh, Pháp.
Các tổ chức như AstraZeneca.
Chương trình COVAX cam kết tiếp tục cung cấp vaccine cho Việt Nam.
Khi tới Paris, tôi đã gặp giám đốc điều hành chương trình COVAX.
Bà hứa tháng 11 cung cấp đủ cho chúng ta hơn 38 triệu liều, ông nói.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết so với một tháng trước.
Số ca nhiễm cộng đồng và tử vong đã giảm hơn 60%.
Điều này thể hiện rõ hiệu quả của chiến dịch tiêm vaccine.
Đến nay Việt Nam đã có hợp đồng và thỏa thuận cung ứng 195 triệu liều vaccine.
Trong đó 124 triệu liều đã về Việt Nam.
Hôm 5 tháng 11.
Tốc độ tiêm đạt tới 2 triệu mũi trong ngày.
Chín tỉnh thành phía Nam đã có gần 95% dân số trưởng thành được tiêm mũi một.
Hơn 50% tiêm đủ hai mũi.
Tất cả địa phương tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi đều an toàn.
Không có trường hợp phản ứng nặng.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn kiến nghị tạo điều kiện tối đa cho giao thương.
Đi lại giữa các vùng, thúc đẩy phục hồi kinh tế ở vùng trọng điểm.
Như vậy, với sự nỗ lực của chính phủ.
Tích cực trong công tác đàm phán thỏa thuận cung ứng vaccine.
Nước ta đã tăng tốc bao phủ vaccine cho toàn dân.
Đặc biệt tại các địa phương điểm nóng dịch bệnh.
Không chỉ Hà Nội, tp hcm mà tất cả các tỉnh thành địa phương trên cả nước.
Đều cần tuân thủ hướng dẫn của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Để đạt được hiệu quả chống dịch cao nhất.
Thông tin của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các tin tức COVID-19 tiếp theo.